hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trưởng Bộ Công an, đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an và đại diện một số đơn vị của Bộ Công an. Đến thăm gia đình cố Trung tướng Trần Quyết, Bộ trưởng Tô Lâm cùng các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an và đoàn công tác đã thắp hương tưởng nhớ tri ân cố Trung tướng Trần Quyết.
Người chiến sĩ cộng sản kiên trung, người đồng chí cương trực, tận tụy, mẫu mực và vô cùng giản dị, người chiến sĩ cách mạng có gần 35 năm gắn bó với lực lượng công an nhân dân. Trong không khí đầu năm mới, Bộ trưởng Tô Lâm cũng gửi tới gia đình, thân nhân cố Trung tướng Trần Quyết lời chúc mừng năm mới an khang, thịnh vượng.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định trong hơn 50 năm hoạt động cách mạng, trong đó có 35 năm gắn bó với lực lượng công an nhân dân.
Dù ở bất cứ cương vị nào, đồng chí Trần Quyết luôn nêu cao và giữ trọn phẩm chất cao quý của người chiến sĩ cộng sản kiên trung.
Dũng cảm, trung thành tuyệt đối với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân, luôn phấn đấu vì sự nghiệp cách mạng.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Cuộc đời hoạt động cách mạng của Trung tướng Trần Quyết là tấm gương tiêu biểu cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân học tập và noi theo.
Tại buổi tiếp, Thiếu tướng Lê Văn Phương, trưởng đại diện Bộ Công an Việt Nam đến chuyển thư nhiệm kỳ công tác tại Vương quốc Campuchia.
Ngài Samdech Sokhang, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia đánh giá rất cao quan hệ hợp tác và sự hỗ trợ của Bộ Công an Việt Nam.
Với Bộ Nội vụ Campuchia và mong Thiếu tướng Lê Văn Phương cũng như cán bộ cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Campuchia là cầu nối để kết quả hợp tác ngày càng tốt đẹp hơn nữa.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Nội vụ Campuchia Samdech Sokhang chuyển lời thăm hỏi chúc sức khỏe đến Đại tướng Tô Lâm và lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam cùng gia đình.
Phó Thủ tướng So Khênh đánh giá cao hiệu quả hợp tác giữa Bộ Nội vụ Campuchia và Bộ Công an Việt Nam trong thời gian qua.
Đã đóng góp to lớn cho mối quan hệ hữu nghị đoàn kết của hai nước Việt Nam Campuchia.
Ông khẳng định mối quan hệ truyền thống tốt đẹp giữa Đảng, nhân dân hai nước đã giúp đỡ lẫn nhau để đem lại hòa bình, độc lập cho mỗi nước.
Việt Nam đã giúp Campuchia giải phóng khỏi chế độ diệt chủng Pol Pot, giành độc lập dân tộc.
Ngược lại, Campuchia đã giúp Việt Nam trong cuộc kháng chiến chống Mỹ, thống nhất đất nước.
Mối quan hệ đặc biệt này không bao giờ thay đổi được và hai nước cần giáo dục nhắc nhở thế hệ sau luôn ghi nhớ.
Phó Thủ tướng So Khênh cho biết, trong thời gian qua, dưới sự chỉ đạo của chính phủ hai nước.
Bộ Nội vụ Campuchia và Bộ Công an Việt Nam đã hợp tác có hiệu quả, góp phần vào việc củng cố phát triển mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Thiếu tướng Lê Văn Phương, trưởng đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Vương quốc Campuchia.
Chuyển lời thăm hỏi và chúc sức khỏe của Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đến ngài Samdech Sokhang và gia đình cùng toàn thể lãnh đạo cán bộ nhân viên Bộ Nội vụ Campuchia.
Năm 2022 là năm hữu nghị Việt Nam Campuchia và kỷ niệm 55 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Với vai trò của cơ quan đại diện, Thiếu tướng Lê Văn Phương mong ngài Samdech So Khênh tạo điều kiện thực hiện các hoạt động hợp tác giữa hai bộ.
Đặc biệt là các hoạt động giao lưu trao đổi đoàn giữa hai bộ có hiệu quả.
Thiếu tướng Lê Văn Phương báo cáo với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Campuchia Samdech Sokhang.
Về việc Chính phủ Việt Nam đã đồng ý cho phép Bộ Công an Việt Nam thành lập tổ công tác.
Để phối hợp tổng kết quan hệ hợp tác giữa hai bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia.
Nhân kỷ niệm 55 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước theo đề nghị của ngài Samdech Sokhang.
Trước đó, trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước Vương quốc Campuchia của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Và ngài Samdech Sokhang, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Nội vụ Campuchia, dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Đã tổ chức hội đàm vào ngày 22 tháng 12.
Tại hội đàm, hai bên khẳng định sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong công tác đảm bảo an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội của mỗi nước, phối hợp bảo đảm tuyệt đối an toàn cho các chuyến thăm và làm việc của đoàn đại biểu cấp cao hai nước.
Thực hiện nghiêm túc các chủ trương chỉ đạo của lãnh đạo hai bộ trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm kinh tế, hình sự. Năm.
Năm 2022 cũng là năm kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Hai bộ tiếp tục tăng cường hợp tác đảm bảo an ninh, trật tự an toàn xã hội.
Đặc biệt là các sự kiện chính trị quan trọng tại mỗi nước, các chuyến thăm làm việc của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Việc hoàn thiện hành lang pháp lý để thống nhất các lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là cần thiết và cấp bách. Đây là nhận định chung của các nhà khoa học.
viện an ninh nhân dân thưa ủy quyền của bộ trưởng bộ công an chủ trì hội thảo
Học viện An ninh Nhân dân, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo. Hội thảo có sự tham gia của hơn 70 đại biểu là lãnh đạo, các nhà khoa học, cán bộ thực tiễn đến từ các ban bộ ngành trung ương, địa phương, trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Với 41 bài tham luận, các đại biểu đã tập trung làm rõ quan điểm của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đánh giá vai trò của lực lượng này trong giải quyết các vụ việc phức tạp về an ninh.

Thì chúng ta cần phải điều chỉnh trong phạm vi một cái luật gọi là luật lực lượng bảo vệ, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở. Thì hiện nay lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự được tổ chức hoạt động dựa trên 3 văn bản quy phạm pháp luật khác nhau.
Gồm cái thứ nhất về lực lượng dân phòng thì thực hiện theo luật phòng cháy chữa cháy năm 2013.
Lực lượng bảo vệ dân phố thì thực hiện theo nghị định 38 của Nghị định Chính phủ.
Lực lượng công an xã bán chuyên trách thì thực hiện theo pháp lệnh công an xã năm 2008 và Nghị định 73 năm 2009.
Đã dẫn đến những việc thiếu đồng bộ, thống nhất.
Gây ra những khó khăn trong quá trình phối hợp tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Mặt khác, các chế độ thì phụ cấp thì còn thấp.
Và các phúc lợi khác không có, như chế độ bảo hiểm xã hội là không có.
Đối với công an viên bán chuyên trách ở cấp thôn là không có bảo hiểm xã hội.
Trước những khó khăn bất cập trên.
Hội thảo đã đưa ra khuyến nghị cần sớm xây dựng ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Làm cơ sở pháp lý vững chắc để tổ chức hoạt động và quản lý hiệu quả hơn.
Đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Góp phần kiện toàn, tinh gọn đầu mối.
Khắc phục những mâu thuẫn chồng chéo trong thực hiện nhiệm vụ giữa các lực lượng.
Đảm bảo tính đồng bộ, thống nhất của các văn bản quy phạm pháp luật.
Ba cái thành tố đó là lực lượng bảo vệ dân phố.
Rồi lực lượng dân phòng.
Và lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Thì tới đây thì khi mà chúng ta đã thực hiện luật công an nhân dân.
Mà thực hiện công an xã chính quy.
Thì như vậy thì cái lực lượng công an xã bán chuyên trách sẽ.
Cái pháp lệnh công an xã có thể sẽ kết thúc.
Thì lúc đó sẽ khó có một cái cơ sở pháp lý để điều chỉnh cái lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Như vậy thì ba cái lực lượng này về mặt chức năng nhiệm vụ thì tương đồng.
Đều là thực hiện bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Chính vì vậy mà để thống nhất quy tụ thì cần thiết là phải có một cái.
Luật để điều chỉnh ba lực lượng này về một mối.
Một cái cơ sở pháp lý chung cho cả ba cái lực lượng này.
Tôi cho rằng các cái thách thức an ninh phi truyền thống nó đang đặt ra một cách cấp thiết.
Phải bảo vệ tốt cái an ninh trật tự ở cơ sở.
Trong đó phải phát huy vai trò của các lực lượng.
Trong đó lực lượng chuyên trách không nói.
Nhưng mà lực lượng tham gia là ba lực lượng chính mà như chúng ta đã bàn.
Cho nên tôi biết rằng là cái luật, dự án luật mà các đồng chí.
Bộ Công an đã trình và đặc biệt đang hoàn thiện.
Đó là lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Trình Quốc hội đang hoàn chỉnh, tôi cho rằng rất cấp thiết.
Nếu luật này được thông qua sẽ tạo hành lang pháp lý rất thuận lợi.
Để phát huy vai trò lực lượng này trong bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Phát biểu kết luận hội thảo, Trung tướng, Phó giáo sư tiến sĩ Lê Văn Thắng.
Giám đốc Học viện An ninh Nhân dân.
Đánh giá cao các bài viết đăng trong kỷ yếu hội thảo và các ý kiến tham luận tại hội thảo.
Đã thể hiện rõ sự tâm huyết, trách nhiệm của các nhà khoa học.
Các nhà quản lý và cán bộ hoạt động thực tiễn trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Giám đốc Học viện trân trọng ghi nhận những ý kiến đóng góp.
Đề xuất kiến nghị và giao ban tổ chức tập hợp các ý kiến của các đại biểu.
Để báo cáo Bộ Công an làm luận cứ khoa học nhằm tiếp tục xây dựng.
Và hoàn thiện dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Báo cáo trình Chính phủ, Quốc hội thảo luận, xem xét thông qua.
Thưa quý vị, Trịnh Tường là xã vùng cao biên giới của tỉnh Lào Cai.
Sau khi kết thúc chiến tranh, tình trạng người dân tìm kiếm đào bới bom mìn, đầu đạn, phế liệu chiến tranh diễn ra khá phổ biến.
Bên cạnh đó, với đặc thù là địa bàn vùng núi, tập trung nhiều bà con dân tộc thiểu số sinh sống.
Nên tập tục thói quen sử dụng súng, vũ khí thô sơ để săn bắn vẫn còn diễn ra tương đối phức tạp.
Làm ảnh hưởng không nhỏ tới tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Tuy nhiên, từ sau hơn một năm tích cực triển khai thực hiện mô hình xã điểm về tuyên truyền.
Vận động thu hồi và phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đến nay, xã Trịnh Tường, một trong 5 xã thuộc 5 tỉnh thành được Bộ Công an triển khai thực hiện thí điểm.
Đã thu được nhiều kết quả đáng mừng.
Với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người, công an xã Trịnh Tường đã đến tận khu dân cư.
Nương rẫy như thế này để tuyên truyền phổ biến các quy định của pháp luật về quản lý vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Với địa bàn xã Trịnh Tường, địa bàn vùng cao, đồng bào dân tộc thiểu số chiếm hơn 80%.
Thế là có 7 thành phần dân tộc anh em cùng sinh sống. Nên là vùng núi cao hẻo lánh.
Đường đi lại khó khăn, địa mạo rất là phức tạp.
Công an xã cũng đã chủ động và tích cực lồng gắn mọi công tác tuyên truyền gắn với đường lối chủ trương sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Và mục tiêu cụ thể là tuyên truyền vận động và đấu tranh ngăn chặn, thu hồi được toàn bộ số vũ khí còn trôi nổi ở ngoài xã hội.
Bên cạnh việc đến từng hộ dân để xây dựng và thực hiện tốt mô hình này, lực lượng công an xã Trịnh Tường.
Đã chủ động tham mưu cho Ủy ban nhân dân xã tổ chức tuyên truyền các văn bản quy định về quản lý vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thông qua nhiều hình thức như các cuộc họp thôn, các buổi tuyên vận xã và diễn đàn công an xã lắng nghe ý kiến nhân dân tại 17 thôn, 3 cấp trường với tổng số 34 lượt.

Trong đó có 74 khẩu súng tự chế, 6,4 kg bi súng kíp và 400 kíp nổ. Đồng thời xử lý 3 trường hợp tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Từ kết quả này, người dân không chỉ thực hiện giao nộp mà còn nghiêm túc thực hiện cam kết không tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trái quy định của pháp luật. Chú tự chế được một khẩu súng là mang về nộp cho công an, xong là bây giờ tự chế.
Người huyện rồi thì xã pháp luật rồi xong tử ma về lo cho công an ạ.
Kết quả đạt được là rất khả quan, nhân dân rất là tin tưởng, phấn khởi, tạo được ý thức vận động bà con nhân dân, anh em họ hàng và đặc biệt là những người ở vùng cao dân tộc sử dụng vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ đến giao nộp vũ khí.
Đối với giai đoạn 2 của kế hoạch 105, những đối tượng cố tình sau khi đã được tuyên truyền vận động xong vẫn cố tình giấu ở trên rừng.
Hoặc là giấu trong nhà thì chúng tôi tập trung.